Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay diễn ra vào tháng 8. Đây là khoảng thời gian thường xảy ra mưa lũ, hơn nữa là dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Do vậy, tỉnh Yên Bái đã chuẩn bị các điều kiện tốt nhất cho kỳ thi, sẵn sàng ứng phó với mưa lũ và dịch bệnh, chuẩn bị các phương án an toàn cho thí sinh và cán bộ làm thi.
Đặc biệt sẽ kích hoạt phương án tổ chức thi an toàn trong trường hợp có dịch.
Ban chỉ đạo thi tốt nghiệp trung học phổ thông tỉnh Yên Bái đã có phương án dự phòng để chủ động ứng phó với các tình huống mưa lũ có thể xảy ra.
Đặc biệt trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Sở Y tế và các cơ quan liên quan.
Rà soát, phân loại thí sinh đăng ký dự thi. Trong quá trình tổ chức thi, nếu có thí sinh có biểu hiện ho, sốt, khó thở, bố trí thi tại phòng thi dự phòng của điểm thi.